Ngày 8 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở phiên tòa xét xử Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty Alibaba Nguyễn Thái Luyện và 22 bị cáo trong vụ lừa đảo rửa tiền.
Hàng trăm bị hại đã có mặt và an ninh được thắt chặt tại tòa.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Alibaba.
Nguyễn Thái Lĩnh, tổng giám đốc công ty Alibaba, em ruột Luyện bị xét xử về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai, giám đốc công ty cổ phần Alibaba Love Film, Nguyễn Thái Lực.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng đầu tư và thương mại địa ốc xanh, em ruột Luyện.
Bị xét xử về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Riêng bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng, kế toán trưởng công ty Alibaba, bị xét xử về tội rửa tiền.
Đây là vụ án phá vỡ nhiều kỷ lục từ trước đến nay.
Số lượng người tham gia phiên tòa lên tới 5.000 người, trong đó có 4.500 bị hại.
Đến từ nhiều tỉnh thành trong cả nước. Tòa đã dựng nhiều nhà bạt với khoảng 2.000 ghế ngồi dự.
Phòng ngoài sân cùng nhiều màn hình lớn, bục khai báo, camera để người tham gia phiên tòa theo dõi.
Đội ngũ nhân sự phục vụ phiên tòa lên đến khoảng 200 người.
Bao gồm nhiều lực lượng an ninh, nhân viên y tế, phòng cháy chữa cháy. Luyện làm cho gia đình tôi tan nát, nói tóm lại là tan nát rồi. Anh em là mỗi người một nơi. Đây là cái đau đớn nhất là vợ chồng em gái tôi, em gái vợ tôi bỏ nhau, anh chị cả cũng bỏ nhau. Vì cái chuyện là thiếu, không bây giờ không có nhà ở nữa, mục đích chỉ có một cái đó để trông chờ cái đó. Xử cho nghiêm.
Từ tháng 5 năm 2016, Luyện thành lập công ty địa ốc Alibaba với vốn điều lệ 1 tỷ đồng.
Trong 2 năm, công ty thay đổi vốn thêm hai lần lên mức 1.600.
Với vai trò chủ tịch hội đồng quản trị và lợi thế hiểu biết về pháp luật.
Luyện tìm cách lách luật, tạo dựng nên hệ thống kinh doanh dự án bất động sản không có thật.
Vợ chồng Luyện đã thành lập 22 pháp nhân, trong đó 12 công ty với tư cách là chủ đầu tư.
Của 58 dự án bất động sản không có thật tại các tỉnh Đồng Nai, Vũng Tàu và Bình Thuận.
Tự phân lô tách thửa trái pháp luật, quảng cáo để bán cho hàng ngàn người.
Toàn bộ dự án dân cư được vẽ trái phép trên một diện tích đất nông nghiệp đặc biệt lớn.
Mà công ty Alibaba chuyển nhượng cho khách hàng không phải là đất thổ cư như nội dung thể hiện trong hợp đồng chuyển nhượng. Tòa án Thành phố Hồ Chí Minh đã mở được phiên tòa sau nhiều năm tiến hành điều tra, truy tố và xét xử. Chúng ta tất những người dân, các luật sư cũng như những người bị hại thì rất tin tưởng vào phiên tòa này. Tôi chấp hành đầy đủ các quy định của cơ quan điều tra, viện kiểm sát cũng như tòa án giao.
Đầy đủ những chứng cứ để cho các cơ quan có căn cứ để làm việc. Và chúng tôi tham gia phiên tòa này.
Cũng sẵn sàng trả lời và cung cấp tất cả những tài liệu để giúp cho cơ quan xét xử, hội đồng xét xử.
Có được đầy đủ thông tin nhất để đưa những phán quyết phù hợp đúng pháp luật.
Bằng các thủ đoạn này, Luyện đã chỉ đạo các nhân viên dưới quyền chiếm đoạt gần 2.400 tỷ đồng.
Của 4.560 khách hàng, trong đó cơ quan điều tra đã làm việc với 4.065 khách hàng tố cáo bị chiếm đoạt.
tỷ đồng. Do đó, Luyện phải chịu trách nhiệm hình sự với vai trò chủ mưu.
Trong phiên xử hôm nay, Viện Kiểm sát công bố cáo trạng 500 trang, dự kiến ngày mai tòa sẽ xét hỏi.
Phiên tòa sẽ diễn ra liên tục kể cả thứ Bảy, Chủ nhật, kéo dài đến đầu tháng 1 năm 2023.